Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đang điều tra mở rộng vụ án tham mô tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam và Công ty Cổ phần Minh Ngân.
Việc điều tra được thực hiện theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 617 ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Và quyết định nhập vụ án hình sự số 16C46P11 ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, ngày 8 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can về tội tham ô tài sản.
Theo quy định tại Điều 278 Bộ Luật Hình sự, ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Đinh Mạnh Thắng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Dầu khí Sông Đà.
Cùng ngày, quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã thực hiện
Đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt khám xét đối với bị can Đinh Mạnh Thắng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra, mở rộng vụ án và triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Sớm kết luận điều tra, truy tố và xét xử theo đúng quy định của pháp luật.